Huyện Lộc Bình, nơi có đỉnh Mẫu Sơn, là địa phương có chiều cao trung bình cao nhất tỉnh Lạng Sơn.
Với đợt rét đậm rét hại đầu tiên vừa tác động vào Bắc Bộ, nhiệt độ của địa phương này đã xuống mức 6 độ C.
Vì vậy, để bảo đảm phòng chống đói rét cho gia súc, bà con nông dân cùng chính quyền địa phương đã có những biện pháp cụ thể.
Trước diễn biến phức tạp của đợt rét đậm rét hại, để phòng chống đói rét cho gia súc.
Tỉnh Lạng Sơn khuyến cáo bà con nông dân trong địa bàn tỉnh tập trung che chắn gió cho gia súc.
Có chất độn chuồng sạch, không trơn trượt ẩm mốc, tuyệt đối không thả rông gia súc khi nhiệt độ dưới 12 độ C.
Đồng thời chuẩn bị thức ăn dự trữ cho gia súc khi tình trạng rét đậm rét hại kéo dài. Đông lạnh này thì trước khi mùa đông đến thì gia đình.

Toàn tỉnh Lạng Sơn hiện có khoảng 120.000 con gia súc, thời điểm này đã bắt đầu mùa đông giá rét với đợt rét đậm rét hại đầu tiên.
Để đàn gia súc không bị bệnh chết do đói rét, cơ quan chức năng và bà con cần nghiêm túc thực hiện các biện pháp tránh thiệt hại về tài sản.